Chúng tôi mời quý vị và các bạn cùng đến với khu rừng ngập mặn huyện Cần Giờ.
Để cùng lắng nghe những câu chuyện trồng rừng và giữ rừng.
Của những người đoàn viên thanh niên xung phong thành phố Hồ Chí Minh.
Trong suốt 40 năm qua, những cánh rừng ngập mặn ở huyện Cần Giờ.
Là nơi gắn bó với các chiến sĩ áo xanh của lực lượng thanh niên xung phong thành phố Hồ Chí Minh.
Với nhiệm vụ giữ 7.500 hectare rừng.
Ở những vị trí sung yếu nhất, giáp ranh với nhiều địa phương khác.
Để quản lý một diện tích rừng rộng lớn như vậy.
Trong điều kiện khó khăn, thiếu các phương tiện vận động và thông tin.
Nhưng lực lượng đã triển khai được 11 chốt canh gác, đóng quân, trải rác trong rừng sâu.
Và ký giao khoán bảo vệ rừng cho 33 hộ gia đình thanh niên xung phong.
Quyết tâm mang nhiệt huyết của tuổi trẻ.
Trồng lại rừng cho màu xanh che phủ hết những tàn tích của chiến tranh.
Bảo vệ lá phổi xanh của thành phố Hồ Chí Minh.
Thanh niên xung phong gắn bó với rừng Cần Giờ từ năm 1980 đến hiện nay.
Chúng tôi tham gia những cái hoạt động trọng tâm tại rừng Cần Giờ.
Như là tham gia giữ rừng và bảo vệ rừng.
Chúng tôi còn làm công tác tuyên truyền, vận động người dân.
Tham gia cùng với chúng tôi trong việc giữ rừng.
Tham gia đánh bắt thủy hải sản theo đúng quy định nhà nước.
Lực lượng thanh niên xung phong cũng là một cái lực lượng mà nòng cốt.
Trong cái công việc mà trồng, phát triển và bảo vệ cái rừng Cần Giờ này.
Từ đó đến nay là cây rừng đã hình thành phát triển cho đến.
Khi được UNICEF công nhận nó là cái khu vực dự trữ sinh quyển của thế giới.
Thì lực lượng xung phong là cũng là tiếp tục tham gia với lại các lực lượng chức năng.
Với ban quản lý rừng, với lực lượng kiểm lâm.
Tiếp tục bảo vệ, gìn giữ và phát triển cái rừng Cần Giờ này.
Các chốt gác nằm rải rác trong rừng.
Thường là của các chiến sĩ trẻ còn độc thân.
Và chia thành các tổ ba người.
Chốt gần nhất cách đường lộ 15 phút đi cano.
Chốt xa nhất phải mất tới 45 phút.
Cuộc sống trên các chốt hiện còn rất nhiều khó khăn.
Về nước sinh hoạt, chưa có điện lưới quốc gia.
Và sóng điện thoại rất yếu.
Nên hạn chế nhiều trong công tác nhiệm vụ.
Tiền lương còn eo hẹp.
Nên các chiến sĩ thường phải tăng gia sản xuất thêm.
Đánh bắt, khai thác thủy hải sản theo quy định bảo vệ rừng.
Khó khăn vất vả nhưng chưa bao giờ họ bỏ một buổi tuần tra nào.
Cái khó khăn nhất là vẫn là nước sinh hoạt.
Nước sinh hoạt anh em ở các chốt.
Tôi phải mua về với giá 100.000 một tờ khối.
Cái thứ hai là cái phương tiện đi lại.
Cái thứ ba nữa là nó xa.
Nếu mà muốn chạy ra đất liền.
Chúng có chốt xa đi khoảng 40 45 phút.
Mới ra được tới ngoài đường đường bộ.
Cái thứ tư nữa là cái điện lưới thì không có.
Thì anh em phải xài bằng điện năng lượng mặt trời.
Ban ngày mình xài điện năng lượng mặt trời.
Mình tích vô trong cái bình ắc quy.
Rồi để tối mình mới sử dụng.
Anh em sống ở đây thì cũng nhờ trời mưa hứng nước.
Nhằm khi tới mùa khô hết nước.
Anh em cũng đi đổi.
Nhưng mà cuộc sống nó có hơi khó khăn chút.
Nhưng anh em gắn bó với nhau sống lâu ngày.
Nó sẽ vượt qua hết.
Tại vì mình yêu rừng mà.
Bên cạnh 11 chốt gác độc thân.
Trong những cánh rừng lực lượng được giao quản lý.
Còn có 33 chốt gác.
Của các gia đình thanh niên xung phong.
Nhận khoán bảo vệ rừng.
Đây là chốt tắt cá cháy số 1.
Của một gia đình như thế.
Người chủ của gia đình này là thế hệ thứ hai.
Được giao giữ chừng 30 hectare.
Với mức khoán 1.100.000 đồng.
Trên một hectare trong một năm.
Với mức lương đó, anh vẫn phải cùng vợ lao động sản xuất thêm.
Mới tạm đủ cho gia đình.
Tuy vất vả.
Nhưng họ rất hạnh phúc.
và luôn muốn gắn bó với rừng Cần Giờ. Nhà em là đầu tiên là ba em nhận khoán năm chín mấy, rồi xong tới mẹ em, tới em là ba, ở nhà là có ba người tham gia giữ rừng phòng hộ này. Theo đơn giá hiện hành là 1,1 triệu mỗi hecta trên một năm, tiền lương cũng còn eo hẹp.
Vợ chồng cũng tổ chức sản xuất phụ như là bắt cua, tổ chức là nuôi cá, nuôi tôm thì nói chung là cũng đủ cuộc sống. Chốt khối tàu này.
Là của một người nữ thanh niên xung phong.
Thế hệ thứ hai.
Trong một gia đình giữ rừng.
Cuộc sống trong rừng sâu của vợ chồng chị.
Tuy vẫn còn nhiều khó khăn về nước sinh hoạt.
Chỉ có điện năng lượng mặt trời.
Các thiết bị thường xuyên hỏng hóc.
Vì hơi nước mặn, v v.
Nhưng anh chị vẫn luôn yêu rừng, bảo vệ rừng.
Sau những buổi đi tuần.
Chị Tường cùng chồng đi khai thác sản vật của rừng.
Má vừa mới mất.
Xong tới về xong tới đợi cho con.
Dự khoán là 51 mẫu.
Lương có 3 triệu hả?
Không có đủ sống.
Nên hàng ngày nước lên.
Mới đi Sonya.
Bắt cua bắt cá rồi thêm.
Mới đủ sống.
Các chiến sĩ thanh niên xung phong.
Làm nhiệm vụ tuần tra trong rừng.
Thường gặp những đối tượng đi săn thú.
Hoặc đánh bắt thủy sản trái phép.
Lấy củi, hun ong.
Với những người như thế.
Phương châm của lực lượng.
Chỉ là tuyên truyền giải thích.
Bên cạnh đó.
Lực lượng thanh niên xung phong.
Còn tuyên truyền.
Vận động người dân địa phương.
Cùng nhau tham gia giữ rừng.
Đi tuần tra bảo vệ rừng.
Thì cũng nhằm khi gặp mấy anh em.
Đi đào đất.
Hoặc là đi bắt thú rừng hoang dã.
Thì mình cũng có khích lệ anh em.
Mình cũng dùng những từ ngữ khích lệ.
Cho anh em.
Ví dụ như.
Anh em sau này.
Anh em không còn làm nữa.
Chứ mình không có làm.
Anh em phật lòng.
Chúng tôi thường xuyên.
Gắn bó với dân.
Để hỗ trợ giúp đỡ dân.
Thấy được cái mục đích ý nghĩa này.
Thì người ta sẽ ủng hộ lại.
Và giúp đỡ chúng tôi.
Trong cái việc quản lý rừng.
Sự đóng góp tích cực.
Của lực lượng thanh niên xung phong.
Đối với địa phương.
Trên cái mọi phương diện.
Như là bảo vệ rừng.
Phòng cháy chữa cháy rừng.
Rồi là chăm lo đời sống.
Cho các hộ nhận khoán bảo vệ rừng.
Thì với vai trò đó.
Ủy ban dân huyện.
Ban quản lý rừng phòng hộ Cần Giờ.
trong năm hai nghìn mười tám
Đối với lực lượng thanh niên xung phong.
Trong công tác bảo vệ rừng.
Đóng quân trên địa bàn huyện Cần Giờ.
Hơn 70 chiến sĩ.
Của lực lượng thanh niên xung phong.
Làm nhiệm vụ giữ rừng.
Đã trở thành một lực lượng.
Nồng cốt tại địa phương.
Họ đã thực hiện tốt công tác.
Phối hợp với nhiều lực lượng khác.
Như kiểm lâm.
Ban quản lý rừng phòng hộ.
Để hỗ trợ nhau.
Trong nghiệp vụ bảo vệ rừng.
Và tuyên truyền vận động nhân dân.
Cùng nhau tham gia.
Bên cạnh đó.
Lực lượng còn thực hiện.
Nhiều công tác xã hội.
Ngay chính tại địa phương.
Như một chiến lược.
Bảo vệ môi trường lâu dài.
Đáp ứng được kỳ vọng.
Của chính quyền thành phố.
Trong việc bảo vệ rừng Cần Giờ.
Lá phổi xanh của thành phố Hồ Chí Minh.
Thưa quý vị và các bạn.
Năm trôi qua.
Rừng Cần Giờ nay đã hồi sinh.
Với tổng diện tích 35.000 hectare.
Và được UNESCO công nhận.
Là khu dự trữ.
Sinh quyển Thế giới vào năm 2000.
Rừng Cần Giờ được khôi phục.
Và phát triển như ngày hôm nay.
Có sự đóng góp rất lớn.
Của lực lượng thanh niên xung phong.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Thưa quý vị.
Chương trình Thành phố Sống Đẹp kỳ này.
Đến đây là hết.
Một lần nữa.
Chúng tôi chân thành cảm ơn.
Sự quan tâm, theo dõi của quý vị và các bạn.
Xin kính chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại quý vị.
Trong các lần phát sóng tiếp theo.